Thưa quý vị, qua phân tích số liệu từ các đợt xét nghiệm tại Đà Nẵng có đến 2/3 số ca nhiễm COVID-19.
Ở các khu vực dân cư nằm sâu trong kiệt hẻm và con số này tiếp tục gia tăng.
Mà nguyên nhân xuất phát từ chính tâm lý chủ quan và sự thiếu ý thức của bộ phận dân cư.
Nếu không kiểm soát triệt để thì mọi nỗ lực của thành phố thời gian vừa qua sẽ đổ sông đổ biển.
Những biện pháp mạnh được áp dụng và đang nỗ lực khống chế, khóa chặt ổ dịch tại đây.
Nhiều gia đình có 9 đến 10 người cùng mắc Covid-19, ít thì 4-5 người.
Đây là thực tế đang diễn ra tại các kiệt hẻm đã được phong tỏa dọc theo trục đường Trần Cao Vân.
Phường Tam Thuận, quận Thanh Khê. Đặc điểm chung của khu dân cư là nhà cửa san sát nhau.
Không có tường rào, mở cửa chính là đến kiệt hẻm. Mặc dù đã chốt cứng bên ngoài.
Nhưng bên trong, khi không có mặt lực lượng chức năng, người dân lại ra khỏi nhà.
Khu dân cư tôi thì mật độ dân số và những kiệt hẻm đông.
Và nhiều lúc trời nắng nóng thì người ta sẽ ra ngồi trước cửa nhà họ.
Tôi cũng sẽ đi vận động người ta xích vô một tí để tránh tình trạng đi qua đi lại.
Để tránh cái tình trạng này, trong một khu cách ly là gồm hai cái camera là có cái biên độ phủ hết cái khu cách ly đó.
Và khi ở trung tâm và phát hiện đến trường hợp nào mà vi phạm, chúng tôi sẽ liên lạc đến cán bộ trực chốt.
Có cái biện pháp là chấn chỉnh xử lý ngay tại chỗ.
Hoặc trường hợp mà phức tạp cần lực lượng tăng.
Cường thì chúng tôi sẽ cử lực lượng đến để mà đưa cái người vi phạm đó về cái nơi an toàn để mà lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Ngoài giải pháp lắp đặt thêm hệ thống camera giám sát, cảnh sát khu vực còn trực tiếp vào sâu bên trong.
Để tuyên truyền, nhắc nhở và xử phạt nếu tái diễn tình trạng nêu trên.
Nếu các địa phương không nỗ lực kiểm soát để các ca f tăng mạnh.
Thì đây sẽ là nguy cơ dẫn đến tình trạng mất kiểm soát trong công tác điều trị.
Bởi hiện nay.
Thành phố đang điều trị con số F lên đến hơn.
Nếu như chúng ta không kiềm chế, không giữ được cái tốc độ gia tăng của các cái ca F0.
Thì chúng ta sẽ mất kiểm soát về khả năng điều trị.
Mà các đồng chí biết là khi chúng ta mất kiểm soát về khả năng điều trị.
Thì nó gây ra các cái khủng hoảng.
Bởi vì các đồng chí biết rất rõ rồi.
Nếu chúng ta điều trị tập trung thì các điều trị.
Các cái điều kiện về mặt y tế sẽ tốt hơn.
Chứ còn nếu mà chúng ta để cho các F0 ở nhà.
Thì cái sự phức tạp rồi cái khả năng kiểm soát về lây lan.
Là có thể khẳng định là chúng ta rất là khó kiểm soát.
Đà Nẵng sẽ mãi mãi đuổi theo dịch bệnh.

Nếu không siết chặt.
Thực hiện quyết liệt các biện pháp.
Yêu cầu người dân ở yên trong nhà tại các kiệt hẻm.
Đây là một nhiệm vụ rất quan trọng.
Được ban chỉ đạo thành phố quán triệt đến từng địa phương.
Chính quyền thành phố cũng bắt đầu triển khai flycam.
Để giám sát việc thực hiện của người dân.
Và xử lý nếu phát hiện vi phạm.